Dân địa phương. Hàng ngày, người dân qua lại cũng phải đối mặt với nguy hiểm rình rập. Theo chính quyền địa phương, để giải phóng lượng đất đá vùi lấp.
Ở các con đường trên địa bàn tốn khoảng hơn 10 tỷ đồng. Và trước thực trạng này, huyện Sơn Tây.
Đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi xin kinh phí để khắc phục tạm thời.
Các tuyến đường giao thông do sạt lở núi.
Đến thời điểm này, nhiều tỉnh thành ở khu vực miền Trung đã xuất hiện bệnh lở mồm long móng.
Trên đàn gia súc. Tại Phú Yên, trong khi đàn gia súc tại xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa.
Bùng phát dịch bệnh lở mồm long móng với hơn 14 con bị chết diễn ra cách đây chưa đầy một tháng.
Thì mới đây tại xã Xuân Quang Ba, huyện Đồng Xuân, dịch bệnh lở mồm long móng lại tái bùng phát.
Xã Hòa Thắng là địa phương có hai thôn bùng phát bệnh lở mồm long móng với số gia súc bị mắc bệnh.
Hơn 300 con, trong đó hơn chục con đã chết. Thời điểm dịch bệnh diễn ra, nhiều con bò vẫn được.
Người dân trên địa bàn xã tập kết chuẩn bị đưa lên xe bán vào các tỉnh phía Nam mổ thịt.
Bò sống thì người dân bán tháo đi xa, bò chết thì bán cho thương lái ở địa phương để giết thịt bán.
Tại các chợ. Từ những thông tin thu thập được, ngành thú y đã làm việc với chính quyền các địa phương.
Nhằm ngăn chặn không cho bán tháo gia súc ra bên ngoài, đồng thời bao vây ổ dịch như phun thuốc tiêu độc.
Khử trùng khu vực nuôi, bãi chăn thả ra súc, tổ chức hướng dẫn cho người dân biết cách điều trị.
Bệnh lở mồm long móng.
Thưa quý vị, trước tình trạng nhiều xe dù bến cóc mọc tràn lan tại nhiều tỉnh, thành phố.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an khẳng định không cần làm nhiều.
Chỉ cần làm vài điểm thật mạnh, thật nghiêm, không cưỡi ngựa xem hoa, chắc chắn vi phạm sẽ giảm.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cho rằng phải quy định rõ trách nhiệm và quyền hạn của cảnh sát giao thông.
Hiện nay đến đâu. Ngoài ra cũng cần nắm rõ địa bàn quản lý, phương thức hoạt động của doanh nghiệp vận tải vi phạm.
Đồng thời phải có quyết tâm cao, xử lý dứt điểm thì mới chấm dứt được nạn xe dù bến cóc.
Báo Lao động đăng tải bài viết "Người dân còn phải ăn thịt heo nhiễm thuốc an thần đến bao giờ?"
Với người tiêu dùng bằng mắt thường không thể nhận biết được thịt heo bày bán có tồn dư thuốc an thần hay không.
Nên chỉ còn trông chờ vào sự quản lý kiểm soát của các cơ quan chức năng.
Trong khi đó, đáng lo ngại là việc phát hiện, chế tài của cơ quan chức năng với tình trạng này còn quá nhiều bất cập.
Đơn cử như việc thú y phát hiện tiêm thuốc an thần thì vấn đề không dám tiêu hủy vì bị vướng ở Nghị định 90.
Có một điều khoản quy định rằng chỉ bắt buộc tiêu hủy trong trường hợp chất tồn dư trong thịt vượt quá ngưỡng giới hạn cho phép của Bộ Y tế.
Trong khi thực tế, Bộ Y tế chưa đưa ra một ngưỡng giới hạn nào hết.
Trong khi đó thì báo Tuổi Trẻ đăng tải bài viết phần mềm thu phí đậu ô tô chạy chậm phức tạp.
Đề cập đến tình trạng sau hơn nửa tháng thành phố Đà Nẵng thu phí đậu ô tô ở hai tuyến đường tại quận Hải Châu, phần mềm thu phí đã bộc lộ nhiều bất cập.
Theo đó, nhiều tài xế ô tô tỏ ra bất ngờ khi ô tô vừa dừng đã có người đến nhắc nộp phí.
Tài xế lúng túng lấy điện thoại ra tải ứng dụng Smart Parking để trả phí.
Nhưng quá phức tạp, phần mềm tải xuống rất chậm, phải mất hơn 30 phút nên nhiều người sốt ruột.
Chọn mua thẻ cào hoặc thông báo tài khoản thẻ ATM để nộp phí cho nhanh.
Nhiều tài xế đến từ địa phương khác cũng gặp rắc rối vì họ chưa biết thông tin.
Những trường hợp này đậu ô tô lượt nào phải mua từng thẻ cát lượt đó nên rất mất công.
Nhân viên thu phí vừa phải hướng dẫn vừa phải bán cát.
Đã có rất nhiều ý kiến khi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội lại xin hạ chuẩn cho các chung cư.
Do không thể khắc phục được những bất cập của hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Sau sự cố xảy ra tại tòa nhà Carina Plaza, tp Hcm.
Khiến 13 người thiệt mạng, cư dân nhiều tòa nhà chung cư tại Hà Nội liên tục căng băng rôn.
Để gây sức ép với chủ đầu tư, đòi khắc phục những bất cập của hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, trước yêu cầu chính đáng của nhiều cư dân chung cư.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội lại xin hạ chuẩn cho các chung cư không thể khắc phục.
Trao đổi với phóng viên báo Lao động, tiến sĩ Phạm Sĩ Liêm.
Phó Chủ tịch Tổng hội Xây dựng cho rằng chính quyền đang tìm cách né tránh trách.
Thưa quý vị, đốt cỏ khô, đốt rác thải gây cháy.
Vụ việc đã xảy ra tại nhiều địa phương trên cả nước, gây thiệt hại nặng nề về tài sản.
Những vụ cháy như thế đã gióng lên hồi chuông báo động về ý thức của người dân.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy trong khu dân cư.
Mặc dù các cơ quan chức năng không ngừng tuyên truyền cảnh báo.
Nhưng nhiều người dân vẫn vô tư đốt rác dưới hành lang điện gây hậu quả khôn lường.
Và tiểu mục Nếu ai cũng như bạn ngày hôm nay sẽ phản ánh về tình trạng này.
Ngày 2 tháng 4, tại thôn 5 xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Người dân vô tư đốt rác bên lề đường, ngay dưới đường dây điện.
Ngọn lửa đã nhanh chóng lan rộng sang đống gỗ của người dân.
Rồi tiếp tục bốc cháy lên hệ thống đường dây hạ thế phía trên.
Và vụ cháy lớn đã xảy ra gây mất điện toàn hệ thống của 120 hộ dân xung quanh.
Rất may sự cố đã được khắc phục kịp thời.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Đắk Lắk đã đến dập tắt đám cháy.
Việc vừa qua thì cũng là do bà con nhân dân của thôn 5 thiếu ý thức cũng như là đốt để mà cháy rác cũng như là đống củi.
Để gần trụ điện để ảnh hưởng đến tài sản cũng như là kinh tế của nhân dân. Và.
Sự việc cháy thì nó là rất là ảnh hưởng đến.

Sản của nhân dân. Sau khi ngành điện tiếp nhận được thông tin đã cử cán bộ xuống trực tiếp để xử lý, tham gia xử lý thời gian xử lý công việc.
Thời gian mất điện kéo dài trong vòng 2 tiếng đồng hồ.
Điện lực đã xử lý xong và cấp điện lại cho bà con tại khu vực thôn 5 xã Hòa Thắng.
Vụ cháy nói trên nếu không được xử lý kịp thời sẽ nguy cơ dẫn đến một vụ cháy nổ lớn hơn.
Thậm chí nổ các bốt điện gần đó.
Và hậu quả sẽ khôn lường.
Chính vì vậy, người dân cần thay đổi thói quen thu gom và đốt rác ngay dưới đường dây điện như thế này.
Để đảm bảo an toàn hành lang lưới điện cũng như đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản của người dân.
Qua cái vụ việc vừa nêu thì công ty điện lực Đắk Lắk khuyến cáo tới bà con sử dụng điện trong khu vực.
Cũng giống như trên toàn tỉnh Đắk Lắk là không nên để những cái dụng cụ, các vật liệu dễ cháy.
Gần nơi.
Thiết bị sử dụng điện, không nên tập trung những cái vật liệu như củi rác gần cái trụ điện.
Các vật liệu dễ cháy nổ ở gần lưới điện và thiết bị điện sẽ gây ra phát sinh tia lửa điện.
Và gây ra sự cố của lưới điện, ảnh hưởng đến tình hình sử dụng điện của bà con.
Chúng ta sẽ cùng đến với các tin tức giao thông trong nước và quốc tế đáng chú ý.

Tháng trôi qua kể từ ngày khởi công, dự án đầu tư xây dựng cầu cạn đoạn Mai Dịch Nam Thăng Long Hà Nội.
Dài 5,3 km thuộc Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư vẫn chưa thể triển khai thi công xây dựng vì chưa có mặt bằng.
Nằm chung phạm vi với dự án cầu cạn Mai Dịch Nam Thăng Long là dự án mở rộng tuyến đường Phạm Văn Đồng.
Đường vành đai 3 đi thấp do thành phố Hà Nội làm chủ đầu tư dài 5,5 km với tổng mức đầu tư là 3.131 tỷ đồng.
Được khởi công vào đầu tháng.
cầu cạn này được khởi công vào đầu tư vào tháng mười năm hai nghìn mười sáu dự kiến hoàn thành trong năm hai nghìn mười bảy
Nhưng đến nay vẫn ngổn ngang mặt bằng, nhiều đoạn chưa thể thi công.
Công trình trọng điểm này lại đang phải nằm chung mặt bằng với dự án mở rộng tuyến đường vành đai 3, đường Phạm Văn Đồng.
Do thành phố Hà Nội làm chủ đầu tư, dẫn tới nguy cơ lãng phí trong quá trình thi công cả hai dự án rất lớn.
Mới đây trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua thôn 5 xã Nhân Cơ, huyện Đắk Rấp, tỉnh Đắk Nông.
Vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Vào rạng sáng, một chiếc xe tải đang lưu thông bất ngờ tông sập ba ngôi nhà, khiến nhiều người đang ngủ hoảng loạn tháo chạy.
Các nhân chứng cho biết xe tải chở cát do tài xế Lang Văn Hiền điều khiển theo hướng huyện Crono đi huyện Đắk Rấp.
Thì bất ngờ tông thẳng vào tiệm sửa xe gắn máy của anh Nguyễn Văn Tùng, rồi tiếp tục đâm vào hai căn nhà liên tiếp mới dừng lại.
Vụ tai nạn khiến ba ngôi nhà bị hư hỏng nặng, đầu xe ben bị biến dạng.
Rất may vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Nhận được tin báo, cơ quan chức năng có mặt tại hiện trường và xác định nguyên nhân ban đầu có thể do tài xế ngủ gật.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cho biết vừa bắt đầu mở bán vé tàu thống nhất giai đoạn này 2018 cho các đoàn tàu chạy từ ngày 15 tháng 5.
Đơn vị này áp dụng chính sách giảm giá vé đối với các đoàn khách mua vé tập thể trong thời gian đi tàu từ 24 tháng 5 đến ngày 12 tháng 8.
Theo đó, đoàn khách từ 20 người đến 50 người, giá vé tính bằng 97% giá vé cùng thời điểm.
Đoàn khách đi từ 51 người đến 100 người, giá vé tính từ 95% giá vé cùng thời điểm.
Đoàn khách đi từ 101 người trở lên, giá vé tính bằng 93% giá vé cùng thời điểm.
Mới đây tại buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể khẳng định sẽ xử lý trách nhiệm các bên.
Nếu vào tháng 12 tới.
Tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông Hà Nội vẫn chưa vận hành thương mại.
Theo Ban Quản lý Dự án Đường sắt, hiện phần xây dựng hiện chỉ còn 4% khối lượng dự án, 90% thiết bị liên quan đến dự án đã được mua sắm xong, 76% lượng thiết bị đã được lắp đặt.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cho rằng Hà Nội đang rất cần tuyến đường sắt này và đã đề nghị sớm kết thúc dự án.
Do vậy, trong tháng 10 phải vận hành kỹ thuật tuyến đường sắt, tháng 12 phải vận hành thương mại và nếu làm trễ thì phải chịu trách nhiệm. Xin chào hai biên tập viên Minh Hương và Huyền Trang. Xin chào quý vị và các bạn. Mở đầu bản tin sáng phương Nam hôm nay, Thu Thúy xin mời quý vị và các bạn cùng xem những tin tức vừa được cập nhật lúc chương trình An ninh ngày mới ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.